Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam vừa cho biết đã đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo chủ đầu tư các hồ chứa thủy điện A Vương và sông Bông 4.
Dừng vận hành xả nước qua phát điện đến hết ngày 31 tháng 12 để góp phần chống hạn và xâm nhập mặn cho vùng hạ du.
Theo đó, yêu cầu trên nhằm cải thiện nguồn nước tại các hồ chứa thủy điện này, bảo đảm phục vụ cấp nước cho sinh hoạt và sản xuất vùng hạ du sông Vu Gia và Thu Bồn trong năm 2020.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam, mực nước tại các hồ chứa thủy điện A Vương và sông Bung 4 tính đến ngày 9 tháng 12.
Cụ thể, hiện tại mực nước hồ chứa thủy điện A Vương đạt cao trình là 351,13 m trên 375,5 m, đạt tỷ lệ 24,42%, thiếu hụt 171,52 triệu mét khối nước.
Còn hồ chứa nước thủy điện Sông Bung 4 đạt cao trình là 215,61 m trên 220,7 m, đạt tỷ lệ 63,73%, thiếu hụt 74,66 triệu mét khối so với quy định.